Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Quế Phong chủ trì phối hợp với các lực lượng liên quan triệt phá, bắt giữ một đối tượng, thu 1 kg ma túy dạng đá.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Hồng, trú tại bản Ná Tọc, xã Mường Nọc, huyện Quế Phong.
Được biết, Hồng vừa chấp hành xong án phạt tù 20 năm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi mãn hạn tù, Hồng tiếp tục tái nghiện và hoạt động mua bán ma túy.
Cụ thể vào sáng ngày 19 tháng 12 năm 2021 tại thị trấn Kim Sơn, khi đối tượng đang trên đường đi giao ma túy thì bị lực lượng phá án triệt phá, bắt giữ.
Hiện chuyên án đang được mở rộng điều tra.
Từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 12 năm 2021, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Đã liên tiếp triệt phá các đường dây ổ nhóm phạm tội về ma túy, thu giữ số lượng lớn tăng vật phạm tội.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Điển hình vào ngày 18 tháng 12 năm 2021, Công an huyện Yên Châu phá thành công chuyên án ma túy, bắt ba đối tượng.
Gồm Sồng Lao Khua, 32 tuổi, trú tại xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu; Vàng Thị Thu, 27 tuổi, trú tại xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn.
Và Sể Thị Má, 38 tuổi, trú tại xã Mường Pồn, tỉnh Điện Biên, về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 16.500 viên ma túy.
Hợp có khối lượng hơn 1 gram, một xe ô tô, một xe mô tô và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá tại quán cà phê 186 đường Nguyễn Văn Linh.
Phường Hương Sơ, tp Huế, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt quả tang.
Vào tối ngày 19 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá gồm Nguyễn Văn Phụng là đối tượng cầm.
Đầu cùng hai đối tượng giúp sức là Đặng Quang Trung và Ngô Huỳnh Minh Hoàng, cùng 8 đối tượng là con bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ nhiều thiết bị máy tính, vi tính, điện thoại.
Trích xuất lịch sử giao dịch đánh bạc từ các tài khoản mà các đối tượng quản lý.
Tháng 11 đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện cá độ bóng đá với tổng số tiền hơn 7,2 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra.
Đội cảnh sát hình sự công an.
Phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an xã Hòa Thuận.
Cũng vừa bắt một nhóm đánh bạc tại nhà riêng ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhóm gồm 10 đối tượng bị bắt quả tang khi đang đánh sóc đĩa ăn tiền.
Trong một căn nhà tại thôn 1 ở xã Hòa Thuận do Phạm Thị Cúc làm chủ nhà.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ hơn 40 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật chứng có liên quan đến việc đánh bạc.
Được biết, nhóm này thường xuyên tụ tập đánh bạc tại nhiều nơi là những căn nhà riêng.
Và thay đổi địa điểm thường xuyên để tránh sự phát hiện của cơ quan công an cũng như người dân.
Sau 4 ngày đêm tổ chức truy xét, đến ngày hôm qua 20 tháng 12.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã truy bắt được nhóm đối tượng.
Gây ra liên tiếp hai vụ cướp tài sản trong đêm trên địa bàn thành phố.
Bốn nghi can bị bắt giữ gồm Đoàn Ngọc Khôi 18 tuổi, Nguyễn Tấn Thịnh 16 tuổi.
Đào Trọng Luân 15 tuổi và Cá Minh Đức 13 tuổi, đều trú tại thành phố Nha Trang.
Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 12, các nghi can này đã dùng kéo nhọn và sử dụng vũ khí.
Khống chế hai nạn nhân tại phường Tân Lập và phường Phước Hải.
Rồi cướp đi một chiếc xe máy, một chiếc điện thoại smartphone với 2,7 triệu đồng.
hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp nha trang ra quyết định khởi tối bị can

Để tạm giam đối với Đoàn Ngọc Khôi, Nguyễn Tấn Thịnh và Đào Trọng Luân.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, vào dịp cuối năm, tình hình tội phạm trộm cắp tài sản.
Có những diễn biến phức tạp.
Các đối tượng lợi dụng sơ hở, mất cảnh giác của người dân trong việc quản lý.
Bảo vệ tài sản để thực hiện hành vi phạm tội.
Cùng với sự vào cuộc đấu tranh triệt phá của lực lượng công an, đòi.
Chủ động phòng ngừa, nâng cao cảnh giác, như vậy mới ngăn chặn được loại tội phạm này. Công an thành phố Thái Nguyên vừa bắt giữ đối tượng Tống Ngọc Thắng.
Trú tại phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong khoảng thời gian từ khoảng tháng 10 đến tháng 11 năm 2021.
Thắng là đối tượng đã gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản với tổng giá trị gần 200 triệu đồng.
Trong đó có 7 vụ tại các căn hộ shop house thuộc khu đô thị Pisenza Đồng Bẩm.
Lợi dụng đêm tối, Thắng đột nhập vào các căn hộ qua ô cửa sổ không đóng.
Hoặc phá khóa các cửa trên mái nhà, sau đó lục lọi trộm cắp các tài sản như.
Điện thoại di động, bếp từ, máy khoan, máy đục bê tông, bình nóng lạnh.
Và trên 110 triệu đồng tiền mặt.
cùng với thủ đoạn đột nhập từ nóc nhà trần tuấn anh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
1997, trú tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, đã trèo lên tầng 2 của một ngôi nhà.
Tại thị trấn Hùng Sơn để trộm cắp tài sản.
Em đi xe máy và đi đường thì thấy nhà này có mở cửa.
Sau đó thì em đi một đoạn thấy một cái thang, em lấy và em mắc lên cái tường.
Của nhà bên cạnh thì nó có lan can đối diện sang.
Em trèo lên và em đi từ lan can nhà bên cạnh sang cái nhà tầng 2.
Rồi sau đó em đi xuống dưới thì cái nhà đấy là nhà tạp hóa.
Xong lúc đó em lục tìm tài sản, lấy được tài sản ra ngoài.
Thông qua công tác quản lý đối tượng kết hợp.
Với các biện pháp trinh sát, công an huyện Đại Từ đã xác định được khu vực.
Thời điểm Trần Tuấn Anh thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và bố trí lực lượng vây bắt.
Đến 5 giờ sáng cùng ngày, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang chạy trốn.
Thu giữ tiền và thẻ điện thoại tổng trị giá gần 3 triệu 500 nghìn đồng.
Đây là đối tượng tù tha, có một tiền sự về đi trường giáo dưỡng.
Và hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi lực lượng trinh sát đã dựng lên được đối tượng đã theo bám.
Và nắm bắt mọi dư.
Thời gian qua, tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Có diễn biến phức tạp.
Chỉ tính riêng tháng 10, tháng 11 năm 2021, Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã điều tra khám phá 36 vụ trộm cắp tài sản.
Quá trình điều tra xác định các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Lợi dụng vào sự sơ hở của người dân trong công tác quản lý bảo vệ tài sản của cá nhân.
Đặc biệt là khi người dân về thì thường thường để tất cả tài sản.
Ở những nơi không có người quản lý trông coi.
Cũng như việc sơ hở trong công tác bảo vệ như không có khóa cổ.
Khóa càng đối với xe máy và không có người trông coi bảo vệ tài sản.
Để hạn chế thấp nhất số vụ trộm cắp tài sản xảy ra.
Nhất là vào dịp cuối năm, bên cạnh công tác đấu tranh của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Lắp đặt hệ thống cửa, khóa, camera an ninh để bảo vệ tài sản.
Tích cực phát hiện, tố giác tội phạm, cung cấp thông tin tài liệu.
Trình báo cơ quan công an để phục vụ cho việc điều tra.
Truy xét và bắt giữ, xử lý nghiêm các đối tượng trước pháp luật.
Tại thôn Hồ Só Trải, xã Chí Cà, huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Phối hợp với lực lượng biên phòng hai tỉnh Hà Giang và Lào Cai.
Vừa triệt phá thành công vụ mua bán người, bắt ba đối tượng, giải cứu một nạn nhân.
Đây là đường dây tuyển mộ rụ rỗ lừa gạt phụ nữ.
Nhất là những phụ nữ người dân tộc thiểu số Mông.
Có hoàn cảnh khó khăn từ Lào Cai, Hà Giang bán sang Trung Quốc.
Các đối tượng hoạt động tinh vi, chuyên nghiệp, tổ chức chặt chẽ.
Giữa các đối tượng ở nội địa, đối tượng ở khu vực biên giới và đối tượng ở Trung Quốc.
Hiện Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Đang chỉ đạo tiến hành truy xét các đối tượng liên quan.
Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương vừa phối hợp với gia đình.
Vận động đối tượng truy nã Nguyễn Văn Hậu sinh năm 1959.
trú tại huyện Cẩm Bình, tỉnh Hải Hưng, nay là huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Đến cơ quan công an đầu thú.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào tháng 3 năm 1995.
Nguyễn Văn Hậu bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Hưng.
nay là Công an tỉnh Hải Dương, ra lệnh truy nã về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Sau khi gây án, tháng 12 năm 1994, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Cẩm Giang xác định.
Đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn phường Vĩnh Hải.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đơn vị đã cử một tổ công tác đến tận gia đình đối tượng.
Để vận động người thân tuyên truyền, động viên đối tượng ra đầu thú.
Sau 26 năm lẩn trốn, ngày 20 tháng 12, Nguyễn Văn Hậu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và thành khẩn khai báo về hành vi phạm tội.
Hiện đối tượng đã được công an huyện Cẩm Giang bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hải Dương tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày 20 tháng 12, đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam phối hợp.
Với công an tp Hồ Chí Minh, biên phòng, đội kiểm soát chống buôn lậu ma túy.
Tổng cục Hải quan đã phát hiện bắt giữ một xe tải chở 50 kg ma túy tổng hợp.
Thời điểm kiểm tra chiếc xe tải chở hàng hóa khi đến cổng chợ đầu mối Bình Điền.
Giáp danh huyện Bình Chánh và quận 8 tp Hcm, lực lượng chức năng phát hiện bên trong.
Những thùng kim loại đựng lươn cất giấu 50 kg ma túy tổng hợp được ngụy trang bằng các gói trà.
Ba người trên xe đã bị bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu xác định các đối tượng nhập ma túy từ biên giới Campuchia về Việt Nam.
Sau đó đưa về chợ để che mắt cơ quan chức năng.
Hình thức vận chuyển làm ma túy lần này được đánh giá với thủ đoạn mới của các băng tổ nhóm tội phạm.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Tại tỉnh Nghệ An và Hưng Yên, lực lượng công an cũng đã triệt phá hai vụ vận chuyển ma túy.
Với số lượng lớn, thu giữ khoảng 7 kg ma túy tổng hợp, một bánh heroin.
Và điều đáng nói là thủ đoạn của các đối tượng tội phạm ma túy ngày càng tinh vi.
Xảo quyệt hơn nhưng vẫn không qua được mắt của lực lượng chức năng.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã phá chuyên án bắt 4 đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cầm đầu đường dây ma túy này là Nguyễn Ngọc Phương, sinh năm 1978, trú tại phường Cửa Nam, thành phố Vinh.
Đây là đối tượng đang được hoãn thi hành án về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Nhưng vẫn tham gia điều hành đường dây mua bán ma túy từ biên giới về tiêu thụ tại thành phố Vinh.
Hoặc trung chuyển vào các tỉnh thành phía Nam.
Tăng vật thu giữ trong chuyên án này là hơn 4 kg ketamin, một bánh heroin.
Và nhiều vật chứng liên quan khác.
Để qua mắt lực lượng công an, các đối tượng giấu ma túy trong bì khoai sọ.
Rồi gửi xe khách từ biên giới về thành phố Vinh.
Giữa đường, các đối tượng giao nhận hàng như các tiểu thương bình thường.
Nên chủ xe và hành khách không để ý.
Tuy nhiên, thủ đoạn của các đối tượng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại khu vực cửa hàng xăng dầu số 79 thuộc địa phận thị trấn Yên Mỹ, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Công an tỉnh đã bắt quả tang đối tượng Đinh Văn Tùng.
Sinh năm 1995, chú xã Tân Việt, huyện Yên Mỹ, đang có hành vi vận chuyển trái phép.
Khoảng 3 kg ma túy tổng hợp loại ketamin.
Qua đấu tranh, Tùng khai nhận vận chuyển ma túy thuê cho Hoàng Đình Thanh.
Sinh năm 1989, trú tại thôn Trâm Nhị, xã Vân Du, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Tùng và Thanh về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đồng thời điều tra mở rộng vụ án.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá tại quán cà phê 186 đường Nguyễn Văn Linh.
Phường Hương Sơ, thành phố Huế vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt quả tang.
Vào tối ngày 19 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào bắt quả tang một nhóm đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá gồm Nguyễn Văn Phụng là đối tượng cầm đầu.
Cùng hai đối tượng giúp sức là Đặng Quang Trung và Ngô Huỳnh Minh Hoàng cùng 8 đối tượng là con bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ nhiều thiết bị máy tính, TV, điện thoại.
Trích xuất lịch sử giao dịch đánh bạc từ các tài khoản mà các đối tượng quản lý.
Từ tháng 11 đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện cá độ bóng đá với tổng số tiền hơn 7,2 tỷ đồng.
Và hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khống chế thành công đối tượng Trần Thanh Hải.
Tuổi, trú tại phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, khi đối tượng này đang dùng xăng đe dọa đốt nhà rồi tự thiêu.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 18 h 30 phút tối ngày hôm qua, Công an phường Phước Nguyên nhận được tin báo.
Của người dân về việc Trần Thanh Hải dùng xăng đe dọa đốt nhà bố mẹ của mình rồi tự thiêu.
Khi lực lượng công an xuất hiện, đối tượng này ôm một bình xăng 5 lít rồi khóa trái cửa phòng ngủ trên tầng 2.
cố thủ bên trong.
Lực lượng công an đã vận động thuyết phục nhưng Hải không chấp hành mà còn đổ xăng ra nền nhà đe dọa đốt nhà tự thiêu.
Hải là đối tượng nghiện ma túy và có biểu hiện rất manh động.
Sau một thời gian vận động thuyết phục nhưng Hải vẫn không hợp tác, lực lượng công an đã quyết định phá cửa khống chế đối tượng.
Kịp thời ngăn chặn hành vi manh động của đối tượng, bảo vệ an toàn sức khỏe, tính mạng và tài sản của người dân.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay, một nhà kho chứa hàng hóa phế liệu ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bất ngờ bốc cháy dữ dội vào lúc sáng sớm, khiến cả khu dân cư náo loạn.
Lực lượng chức năng phải huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ để dập lửa.
Khoảng 5 giờ sáng, người dân sống cạnh kho chứa hàng trên xa lộ Hà Nội, phường Thảo Điền.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút từ nhà kho.
Nhận được tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Lập tức điều động đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức, Bình Thạnh.
Cùng đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 đến hiện trường phối hợp xử lý sự cố.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ có mặt tại khu vực hỏa hoạn tiếp cận hiện trường.
Do đám cháy diễn biến phức tạp nên lực lượng chức năng phải đập tường triển khai dập lửa từ nhiều hướng.
Khoảng một tiếng đồng hồ sau, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
May mắn vụ hỏa hoạn không có thương vong về người.
Hỏa hoạn không gây thiệt hại về người thế nhưng đã thiêu dụi 200 m hai nhà xưởng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy ngăn chặn kịp thời, không cho lửa cháy lan sang những nhà dân lân cận.
Mời quý vị cùng đến với những số liệu vừa được cập nhật liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế cho biết là tính đến sáng ngày hôm nay đã có hơn.
1,1 triệu ca covid mười chín tại Việt Nam khỏi bệnh.
Trong số các ca F đang điều trị có 7.615 ca nặng.
Riêng số ca thở máy và ECMO khoảng gần 1.100 trường hợp.
Về tình hình tiêm vaccine phòng COVID-19, tổng số liều đã được tiêm là trên 139,4 triệu liều.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố vừa ban hành văn bản khẩn về giám sát và phòng chống biến thể Omicron.
Gửi 22 địa phương và các đơn vị y tế trực thuộc.
Theo đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Hcdc được giao giả soát tất cả các trường hợp nhập cảnh từ ngày 28 tháng mười một.
Có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 dương tính bằng phương pháp NAT PCR.
Trong vòng 14 ngày kể từ khi nhập cảnh.
Các đơn vị phối hợp với Viện Pasteur để đánh giá dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm.
Giải trình tự gen nhằm xác định biến thể Omicron.
Nếu ghi nhận ca dương tính nhiễm biến thể Omicron.
Các đơn vị ra soát người tiếp xúc gần để lấy mẫu xét nghiệm giải trình tự gen nếu như dương tính.
Hoạt động của hệ thống giám sát phải được tăng.
Cường để sớm phát hiện ổ dịch, chùm ca bệnh có diễn biến đặc điểm bất thường.
Các đơn vị chủ động phối hợp với Viện Pasteur để lấy mẫu giám sát.
Nghiên cứu phát hiện biến thể mới.
Vào ngày hôm qua, Hà Nội tiếp tục có số ca mắc cao nhất cả nước với 1.612 ca.
Trong đó có 406 ca trong cộng đồng.
Hà Nội đã lập tổ hỗ trợ theo dõi người mắc covid mười chín tại nhà.
Trước ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Với lực lượng thanh niên là nòng cốt và chủ trì triển khai.
Cập nhật vào hệ thống phần mềm quản lý f.
Lấy mẫu xét nghiệm, hướng dẫn các biện pháp thực hiện cách ly tại nhà.
Ghi chép các thông tin và khi có những dấu hiệu bất thường về sức khỏe của người cách ly.
Thì thông báo ngay cho cán bộ y tế của trạm y tế.